Liên quan đến vụ nhiều nam nữ thanh niên tổ chức bay lắc tại khách sạn Tâm Hùng vào rạng sáng ngày 12 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Võ Văn Quý và Lê Nhật Cường.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 3 giờ ngày 12 tháng 7, tổ tuần tra phát hiện tại khách sạn Tâm Hùng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Có nhiều nghi vấn nên tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tại ba phòng cho thuê ở tầng 5 của khách sạn.
Có 23 nam nữ thanh niên đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, 23 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Hiện Cường và Quý bị công an thành phố Rạch Giá tạm giữ để điều tra.
Các đối tượng dương tính với ma túy còn lại được bàn giao cho địa phương để tiến hành xử lý theo.